Thực hiện. Đồng thời công an huyện cũng đã phối hợp với phòng quản lý hành chính để tập huấn cho công an các xã, thị trấn trong công tác giải quyết.
Đối với công an các xã thị trấn thì công an huyện thường xuyên yêu cầu báo cáo giải quyết các vụ mâu thuẫn đang hiện có và báo cáo tình hình những vụ mâu thuẫn mới phát sinh.
Và lãnh đạo công an huyện sẽ cho ý kiến chỉ đạo giải quyết theo từng vụ việc.
Tại địa bàn cơ sở, công an xã, mặt trận tổ quốc, hội cựu chiến binh, đoàn thanh niên.
Hội phụ nữ được giao nhiệm vụ nắm tình hình đời sống, sinh hoạt, tâm tư nguyện vọng của người dân.
Khi nhận thấy có mâu thuẫn hoặc có những sự việc có thể phát sinh mâu thuẫn thì kịp thời tham mưu, phối hợp giải quyết từ sớm, tránh để mâu thuẫn âm ỉ kéo dài, khó giải quyết.
Nhận được những thông tin của hai bên thì sau khi tổ hòa giải thì cũng tiến hành có biên bản hòa giải và đồng thời cũng được phân tích cho bà con nhân dân những hai bên xảy ra xô xát ấy.
Thì sau đó thì người ta cũng nhận thấy ra là những cái sai mà tại buổi hòa giải thì cũng đã thể hiện cái việc là xin lỗi nhau, và trong công tác ban công tác hòa giải cũng đã ghi vào biên bản.
Năm 2023, Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã tham mưu giải quyết xong, ổn định, không để phát sinh phức tạp 24 vụ mâu thuẫn tại địa phương.
Cũng từ đó, an ninh trật tự được giữ vững ổn định.
Khối đại đoàn kết toàn dân được duy trì và phát huy.
Đời sống văn hóa ở khu dân cư phát triển lành mạnh, bền vững, hướng tới xây dựng huyện nông thôn mới nâng cao vào năm 2030.
Thời gian gần đây, lợi dụng nhu cầu của người xuất khẩu lao động trong giải quyết các thủ tục pháp lý, tìm nhà ở, hỗ trợ việc làm, đặc biệt là làm visa giá rẻ.
Nhiều kẻ gian đã tận dụng thời cơ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác với loại tội phạm này.
Với kinh nghiệm 7 năm sinh sống làm việc tại Nhật Bản, Trần Thị Kim Gương, 35 tuổi, trú ấp 1, xã Thạnh Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Đã lên các hội nhóm trên mạng xã hội về xuất khẩu lao động để tìm kiếm con mồi.
Đánh vào tâm lý ham rẻ, muốn nhanh chóng, đơn giản thủ tục, Gương đã câu nhử, thường xuyên nhắn tin tương tác tạo uy tín về chất lượng dịch vụ hỗ trợ làm visa.
Thậm chí còn gạ cho người lao động mượn tiền để làm thủ tục.
Bằng thủ đoạn trên, mới đây Gương đã chiếm đoạt 272 triệu đồng của một phụ nữ nguyên quán Krongpa, Gia Lai, hiện đang lao động tại Nhật Bản. Lấy một cái Facebook ảo, xong rồi em bình luận, xong rồi cái bạn bị hại thì bạn đó mới nhờ em làm, hay là em lấy một cái Facebook khác nữa, em bình luận, ý là em nói cho bạn đó tin, bạn đó làm bạn đó giao hàng.
Gần đây, các đối tượng lừa đảo còn tạo website, Facebook nhái các công ty xuất khẩu lao động uy tín, đăng tải các hình ảnh đưa tiễn người lao động ở sân bay.
Đưa ra nhiều chương trình ưu đãi với chi phí làm visa chỉ bằng một nửa so với công ty chính ngạch, khiến nhiều nạn nhân sập bẫy lừa đảo.
Nhanh chóng tiến hành các biện pháp phong tỏa tài khoản, truy xét, truy tìm đối tượng liên quan đến tài khoản phạm tội.
Đồng thời đã cử các trinh sát đi địa bàn các tỉnh Long An, Bình Dương, Đồng Nai để tiến hành rà soát.
Sàng lọc các đối tượng nghi vấn để đấu tranh làm rõ. Với những tài liệu và chứng cứ thu thập được, đối tượng thừa nhận về hành vi lừa đảo.
Năm 2023, số lượng lao động xuất khẩu trên địa bàn tỉnh Gia Lai là hơn 1.500 người.
Để tránh bị lừa đảo, người lao động cần hết sức tỉnh táo.
Khi có nhu cầu làm visa lao động cần tra cứu các doanh nghiệp dịch vụ được cấp giấy phép tại Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội qua website www.dulab.gov.vn.
Thưa quý vị, một người chết, một người bị thương trong vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Trên đường dt 741 đoạn qua khu phố Tân An, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Hai nạn nhân đều đang là học sinh.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h 45 phút tối ngày 13 tháng 3.
Hai nam học sinh 17 tuổi trú tại huyện Đồng Phú điều khiển xe máy chở nhau lưu thông trên đường Nguyễn Hữu Thọ.
Hướng từ chợ Đồng Phú ra đường dt bảy trăm bốn mươi.
Đến ngã tư giao nhau với đường dt 741 thuộc khu phố Tân An, thị trấn Tân Phú.
Bất ngờ lao thẳng vào hông xe khách dường nằm chưa rõ biển số.
Lưu thông trên đường DT 741 hướng từ tỉnh Bình Dương đi huyện Đồng Phú.
Vụ tai nạn khiến một nam sinh tử vong tại chỗ, người còn lại bị thương được đưa đi cấp cứu.
Hai phương tiện hư hỏng. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa yêu cầu công an thành phố phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tăng cường kiểm tra, ra soát những bất hợp lý trong tổ chức giao thông.
Tập trung nắm tình hình trật tự an toàn giao thông tại các khu vực trường học.
Các điểm xảy ra tai nạn giao thông, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Và kiểm tra xử lý việc sử dụng phương tiện tham gia giao thông của học sinh trên địa bàn thành phố.
Công an tp Hcm được yêu cầu chỉ đạo các lực lượng kiểm tra xử lý việc sử dụng phương tiện tham gia giao thông của học sinh.
Nhất là tại các bãi trông giữ phương tiện trong trường học.
Khu vực cổng trường, phối hợp nhà trường làm việc với phụ huynh và học sinh vi phạm để nhắc nhở.
Yêu cầu tăng cường quản lý, giáo dục, không để học sinh vi phạm và tái phạm.
Giả soát các trường hợp thanh thiếu niên học sinh có biểu hiện đua xe, tụ tập, gây dối trật tự công cộng.
Đưa vào diện quản lý giáo dục tại cơ sở.
Công an tp Hcm cũng tiếp tục phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo tăng cường phổ biến kiến thức.
Và kỹ năng tham gia giao thông an toàn cho phụ huynh khi chở trẻ em trên ô tô, mô tô, xe máy.
Đảm bảo mỗi trường học các cấp, mỗi học kỳ có ít nhất một buổi tuyên truyền phổ biến về trật tự an toàn giao thông.
Thưa quý vị, không tham của rơi, một học sinh lớp 12 trên địa bàn huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Đã trả lại hơn 600 triệu đồng cho người mất.
Vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng 3.
Trên đường từ nhà đến trường, đoạn qua tỉnh lộ hai trăm.
Thuộc địa phận thôn Tiên Trà, xã Trung Nghĩa, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Em Nguyễn Bá Biển, học sinh lớp 12A7, trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi.
Nhặt được một cặp vải đen bên trong có 635 triệu đồng cùng các giấy tờ tùy thân.
Và thẻ ngân hàng của một người đàn ông ở xã Trung Nghĩa.
Ngay lập tức Biển đã đến công an xã Trung Nghĩa trình báo và giao nộp tài sản đã nhặt được.
Sau khi xác minh và liên hệ với chủ nhân của chiếc cặp này.
Công an xã Trung Nghĩa đã tham mưu Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã.
Phối hợp cùng các ngành đoàn thể xã và em Nguyễn Bá Biển.
Trao trả lại số tài sản trên cho chủ nhân.
Hành động nhặt được của rơi trả lại cho người mất của em Nguyễn Bá Biển.
Là một việc làm tử tế, mang tính nhân văn sâu sắc và rất đáng được trân trọng.
Việc làm tốt của em Biển cần được nhân rộng, lan tỏa trong cộng đồng.